Sau chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Bộ Giao thông Vận tải về việc thực hiện các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho các nhà xe khách sau điều chỉnh luồng tuyến.
Các đơn vị chức năng đã đồng loạt ra quân cao điểm xử lý xe dù, bến cóc và xe khách trá hình.
Đồng thời tiến hành khảo sát cụ thể hoạt động bến xe Mỹ Đình, nước ngầm và Giáp Bát.
Đoàn công tác của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội đã tiến hành khảo sát hoạt động của các xe kinh doanh vận tải hành khách.
Tuyến cố định trong diện phải điều chuyển và chi phí dịch vụ bến bãi tại bến xe Mỹ Đình, bến xe nước ngầm và Giáp Bát.
Để có con số chính xác nhất, làm cơ sở báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Nội dung điều tra khảo sát gồm số chuyến lượt mỗi ngày, tổng số vé bán mỗi ngày trên tuyến, bình quân vé bán mỗi lượt khi xe xuất bến.
Cùng với đó, thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội cũng đã đồng loạt ra quân xử lý các xe dừng đón trả khách dọc đường.
Xe dù, bến cóc dọc tuyến từ bến xe Mỹ Đình tới bến xe nước ngầm.
Chỉ trong một tuần, tức là từ ngày 1 tháng 3 đến nay, đã có hơn 200 trường hợp xe khách bị xử lý với các lỗi dừng đỗ, đón trả khách sai quy định.
Trong đó chủ yếu xe mang phù hiệu hợp đồng Limousine.
Để mà kiểm tra xử lý, như chúng tôi cũng phải là hóa trang, mặc dù là chúng tôi cũng mặc các trang phục nhưng mà chúng tôi phải khoác cái áo ngoài vào để tránh cái sự phát hiện, đồng thời là cũng phải đi rất sớm, cũng hoạt động theo cái giờ hoạt động của các phương tiện.
Như là vừa rồi chúng tôi đi cùng với phòng cảnh sát hình sự cũng phải là mật phục và đi từ 3:30 sáng đến 4 giờ sáng.
Theo các doanh nghiệp vận tải, để bến xe có khách thì ngoài việc xử lý mạnh xe dù, xe trá hình, cơ quan quản lý cần tính toán lại các tuyến vận tải theo hướng tỉnh nào về bến ấy.
Tránh tình trạng một tỉnh chia thành nhiều bến.
Để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp cạnh tranh lành mạnh.
Xe nào, tuyến nào, tất cả các tuyến đều tuyến nào về tuyến đấy và thành một bến bãi nó có quy củ đàng hoàng.
Bây giờ nhá, tỉnh nào, thí dụ như mấy cái tỉnh gần thì bây giờ nhá, sắp xếp tỉnh nào là phải về bến đấy.
Trên địa bàn Hà Nội hiện có 200 xe limousine dưới 10 chỗ được cấp phép hoạt động xe hợp đồng.
Riêng trong tháng 1 năm 2017 đã có thêm 13.
Xe được cấp mới, mặc dù đăng ký chở khách hợp đồng, không được vận tải hành khách liên tỉnh theo tuyến cố định.
Song trên thực tế, nhiều xe limousine hoạt động tương tự như xe khách liên tỉnh.
Ngoài ra, hàng trăm xe limousine có biển số của các tỉnh khác cũng đã tham gia đưa đón khách từ Hà Nội đi các địa phương.
Đây là vấn đề bất cập, đòi hỏi các cơ quan chức năng phải quyết tâm, đồng lòng mới có thể mang lại niềm tin cho các doanh nghiệp vận tải.